Thưa quý vị, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã gửi thông báo kết luận của Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Về việc xử lý sư trụ trì chùa Ba Vàng Đại Đức Thích Trúc Thái Minh về các sai phạm xảy ra tại chùa Ba Vàng.
Căn cứ vào điều 82 chương 13 Hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam sửa đổi và các điều khoản trong quy chế hoạt động khác.
Tập thể Ban Thường trực Hội đồng trị sự quyết định kỷ luật cảnh cáo Đại đức Thích Trúc Thái Minh.
Sư Thích Trúc Thái Minh phải sám hối Ban Thường trực Hội đồng trị sự và thông báo tới các ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam các tỉnh thành phố.
Nếu tiếp tục để xảy ra sai phạm tương tự làm mất niềm tin của xã hội đối với Phật giáo.
Ảnh hưởng đến uy tín của giáo hội thì sẽ bị tân xuất, tước quyền trụ trì.
Chùa Ba Vàng bị cấm tổ chức sự kiện giao lưu quốc tế một năm.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh phải tăng cường giám sát hoạt động tôn giáo.
Truyền thông của chùa Ba Vàng và sư Thích Trúc Thái Minh.
Hoàng Quang Phú sinh năm 1986, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Thông tin chúng tôi mới nhận được.
Cũng với tội danh này, vào ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Mạc Văn Cầu, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông bản Phục Bắc Ngày 1 tỉnh Bắc Kạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vai trò, hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Liên quan đến vụ việc phát hiện 4 đối tượng hai nam hai nữ sử dụng ma túy tại số nhà 055 đường Nguyễn Huệ, tổ 5 phường Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là đầu mối cung cấp ma túy và tổ chức cho nhóm đối tượng trên sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Công Thuyết là một mắt xích, chân rết nhỏ trong đường dây được che đậy hết sức tinh vi.
Hoạt động quy mô liên tỉnh.
Và toàn bộ số ma túy cơ quan công an thu được từ Thuyết.
Được mua từ đối tượng Hoàng Văn Thinh, một DJ nhạc trẻ sinh năm 1988, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đúng 8 giờ sáng ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Thinh.
Thu giữ 203 viên ma túy kẹo có khối lượng 77,5 gram, 4 túi ma túy ketamin có khối lượng 156,8 gram và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Vụ án vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai tiếp tục điều tra và làm rõ về hành vi của các đối tượng.
Tại tỉnh Bình Định, công an thành phố Quy Nhơn vừa bắt giữ đối tượng Dương Minh Thành, 27 tuổi, trú tại địa phương.
Theo quyết định truy nã về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra vào ngày 10 tháng 8 năm 2023, Dương Minh Thành cùng với ba đối tượng khác đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn.
Thì bị lực lượng trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an Quy Nhơn.
Bất ngờ kiểm tra, phát hiện bắt quả tang.
Quá trình điều tra, Thành đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Ra quyết định truy nã cho đến nay thì bị bắt.
Thưa quý vị, sau khi bị tuyên án 9 năm tù về tội nhận hối lộ tại phiên sơ thẩm.
Cựu Phó Cục trưởng Quản lý Thị trường Trần Hùng đã có đơn kháng cáo kêu oan.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội đưa ra xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Hùng.
Cựu Cục Phó Cục Quản lý Thị trường, cựu Tổ trưởng Tổ 304, Tổng cục Quản lý Thị trường.
Ngoài ra thì 17 bị cáo khác trong vụ án này cũng có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Theo bản án sơ thẩm vào tháng 7 năm 2020, đội quản lý thị trường số 17 phối hợp với tổ 304.
Nơi ông Trần Hùng làm tổ trưởng, kiểm tra công ty của Cao Thị Minh Thuận thu giữ hơn 27.000 quyển sách giả.
Lo ngại bị xử lý hình sự, bị cáo Cao Thị Minh Thuận đã liên hệ.
Với Nguyễn Duy Hải đặt vấn đề chi 400 triệu đồng đưa cho ông Hùng để xin xử lý nhẹ vụ việc.
Nguyễn Duy Hải đã cầm 300 triệu đồng đến phòng làm việc của ông Trần Hùng.
Sau đó ông Hùng còn chỉ đạo cấp dưới tạo điều kiện giúp đỡ bà Thuận theo hướng xử lý hành chính vụ buôn lậu sách.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bốn đối tượng là Trần Tấn Hòa.
Trần Xuân Giang, Lê Viết Nhật Minh và Trần Thái Thanh Phương về tội tàng trữ vận chuyển hàng cấm.
Và thu giữ gần 400 kg pháo nổ các loại.
Công an phường Thạch Lộc, quận 12 kiểm tra hành chính Trần Tấn Hòa, qua đó phát hiện bên trong thùng hàng Hòa chở.
Có 15 bịch pháo, hai giàn pháo hoa đều không rõ nguồn gốc.
Căn cứ vào lời khai của Hòa, công an bắt giữ Lê Viết Nhật Minh, Trần Thái Thanh Phương, Trần Văn Cường.
Khi bốn đối tượng đến khu vực thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra. Thấy công an, các đối tượng đã ném một khẩu súng ra ngoài cửa kính ô tô để phi tang.
Tuy nhiên, cả bốn đối tượng đều bị công an khống chế bắt giữ, thu giữ toàn bộ hơn 350 kg pháo nổ và một khẩu súng.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 21 tháng 1, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong 10 ngày thực hiện cao điểm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Từ ngày 11 tháng 1 năm 2024.
Cho đến ngày 21 tháng 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 30.491 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Riêng trên tuyến quốc lộ 1A, số ma men bị xử lý đã là 3.173 trường hợp.
Thông qua hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 124.533 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tạm giữ 42.522 phương tiện, tước 25.320 giấy phép lái xe các loại.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, điểm nổi bật trong công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A là Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo công an địa phương.
Trên tuyến, thử nghiệm ứng dụng công nghệ, kết nối tuần tra liên tuyến và hoạt động tuần tra kiểm soát.
Vâng, và tiếp theo sẽ là các thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.

bộ công thương vừa có vài thông tin đáng chú ý khác
Yêu cầu thương nhân đầu mối, phân phối xăng dầu kiểm tra, rà soát hiện trạng và điều kiện cấp giấy phép kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu.
Giấy xác nhận đủ điều kiện làm thương nhân đầu mối, phân phối xăng dầu.
Theo đó, Bộ Công Thương yêu cầu thương nhân đầu mối phải báo cáo chi tiết về điều kiện có cầu cảng chuyên dụng, kho tiếp nhận xăng dầu, phương tiện vận tải xăng dầu.
Ngoài ra, thương nhân phân phối phải báo cáo hệ thống phân phối xăng dầu của thương nhân với các thông tin cửa hàng thuộc sở hữu, cửa hàng thuê, cửa hàng trực thuộc đại lý bán lẻ xăng dầu, cửa hàng trực thuộc thương nhân nhận quyền bán lẻ xăng dầu.
Các báo cáo này gửi về Bộ Công Thương trước ngày 30 tháng 1.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã chỉ đạo công an địa phương thử nghiệm ứng dụng công nghệ kết nối tuần tra liên tuyến vào hoạt động tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A.
Ứng dụng tuần tra kiểm soát trên thiết bị di động của lực lượng cảnh sát giao thông được kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu nghiệp vụ.
Tương thích với nhiều loại thiết bị di động để từng bước tự động hóa, nâng cao hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người tham gia giao thông.
Điểm nổi bật của ứng dụng là sử dụng công nghệ quét QR code trên căn cước công dân và giấy phép lái xe của tài xế.
Dữ liệu được kết nối trực tuyến với các tổ cảnh sát giao thông đang hoạt động trên tuyến quốc lộ 1A.
Và truyền về Trung tâm Thông tin Chỉ huy Giao thông các cấp để quản lý điều hành.
Dự kiến đề án thu phí vỉa hè Hà Nội sẽ được Sở Xây dựng dự kiến trình vào quý 2 năm 2024.
Theo đó, vỉa hè được khai thác một cách hiệu quả, bền vững và an toàn.
Hiện đơn vị đang xây dựng hoàn thiện đề án quản lý vỉa hè trên cơ sở ba nguyên tắc.
Thứ nhất là lòng đường, vỉa hè được sử dụng cho mục đích chính là phục vụ giao thông.
Thứ hai, hè phố phục vụ chủ yếu.
Cho người đi bộ, kết hợp bố trí hệ thống hạ tầng đô thị theo dọc tuyến.
Thứ ba, việc sử dụng tạm thời một phần vỉa hè ngoài mục đích giao thông.
Phải được cơ quan thẩm quyền cấp phép hoặc chấp thuận sử dụng đúng mục đích, đúng phạm vi cho phép.
Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật?
Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 1 năm 2024.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm 100 bị cáo trong vụ khủng bố.
Tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã ở Đắk Lắc và giết hại cán bộ chiến sĩ công an và người dân.
Vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Trước, trong và sau phiên tòa trên nhiều kênh thông tin báo chí nước ngoài.
Các trang mạng của tổ chức phản động lưu vong và trang mạng cá nhân của các đối tượng chống đối.
Đã tung ra thông tin sai sự thật, các hình ảnh được dàn dựng, cắt ghép với mục đích chính trị hóa vụ án.
Trong mục phòng chống diễn biến hòa bình của báo Công an Nhân dân số ra sáng nay.
Có bài viết mang tựa đề "Đánh tráo bản chất phiên tòa xét xử vụ khủng bố, âm mưu thông độc của các thế lực thù địch".
Chính trị hóa vụ án hình sự là hành vi được các thế lực thù địch triệt để lợi dụng nhằm bẻ lái xuyên tạc.
Áp đặt, cho đó là vi phạm nhân quyền, vi phạm dân chủ, tranh giành quyền lực, thanh trừng phe nhóm.
Lỗi do độc bảng, thổi phồng, suy diễn vụ việc sang hướng quy kết thành những vấn đề chính trị của đất nước.
Bản chất của chiêu trò chính trị hóa vụ án hình sự, phiên tòa xét xử vụ án cho thấy.
Rõ những ý đồ đánh cháo bản chất nhằm chống phá Việt Nam của các thế lực thù địch và phản động.
Người dân cần phải tỉnh táo, đề cao cảnh giác, không ngộ nhận trước chiêu trò ấy, không tin vào luận điệu xuyên tạc.
Suy diễn, quy chụp của những phần tử cực đoan, cơ hội chính trị, không tiếp tay cho các thế lực thù địch chống phá Đảng và nhà nước cũng như nhân dân.
Dù Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có chỉ đạo.
Thanh tra thành phố tiến hành thanh tra quá trình thực hiện dự án đầu tư xây dựng khu đô thị mới mở.
Mới mở rộng phía Bắc và Tây Bắc Đại Kim, Định Công.
Tuy nhiên thì tình trạng phân lô cũng như bán nền thu hút nhà đầu tư xuống tiền vẫn diễn ra rầm rộ.
Về vấn đề này thì trên báo Lao động số ra sáng nay có bài.
Dự án đối ứng BT đường vành đai 2,5 giao bán rầm rộ dù đang bị thanh tra.
Theo khảo sát trên một số kênh giao dịch bất động sản trực tuyến và các hội nhóm mạng xã hội.
Cò mồi, môi giới vẫn chào bán rầm rộ sản phẩm biệt thự liền kề của dự án khu đô thị mới mở rộng phía Bắc và Tây Bắc Đại Kim Định Công.
Theo Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội, tại các quyết định phê duyệt đề án, đề xuất.
Báo cáo nghiên cứu khả thi dự án BT chưa xác định được cụ thể phạm vi, ranh giới và diện tích đất thanh toán.
Và đến nay, dự án chưa được cấp có thẩm quyền chấp thuận chủ trương đầu tư.
Trước đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn đã có ý kiến chỉ đạo.
Giao thanh tra thành phố khẩn trương tiến hành thanh tra, kiểm tra quá trình thực hiện dự án đầu tư xây dựng khu đô thị mới mở rộng phía Bắc và Tây Bắc Đại Kim Định Công.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng công trình Hoàng Hà theo các kiến nghị khiếu nại của công dân.
Thưa quý vị, trong 10 năm qua thì chương trình Tết Sum Vầy đã trở thành một sự kiện thường niên của các tổ chức công đoàn.
Tạo thành một phong trào sâu rộng trong xã hội, huy động được sự tham gia của nhiều cơ quan doanh nghiệp cùng chăm lo cho đoàn viên, người lao động.
Nhất là những người nghèo có hoàn cảnh khó khăn. Tết Sum Vầy là thương hiệu của tổ chức công đoàn, là sự kiện nổi bật và niềm mong đợi của những người lao động cả nước mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thông qua Tết Sum Vầy thì các hoạt động chăm lo của tổ chức công đoàn đã đáp ứng được nhu cầu thiết thực của người lao động.
Tạo điều kiện và cơ hội cho những người lao động giao lưu.

tết dung vầy là thương hiệu của tổ chức công đoàn là sự kiện nổi bật và niềm mong đợi của những người lao động cả nước mỗi dịp tết đến xuân về